Liên quan tới vụ việc một nam thanh niên đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh ra thủ đô Hà Nội với thời gian là gần 20 tiếng.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tiến hành xác minh vụ việc và xử lý nghiêm lái xe vi phạm.
Nam thanh niên có tên là Tô Hà Đông Nghi, một mình điều khiển xe máy Yamaha Exciter 150.
Mang biển kiểm soát 59K1 79785 thực hiện chuyến đi từ tp hcm ra Hà Nội với hơn 1.700 km chỉ trong 19 giờ 45 phút.
Bao gồm cả thời gian nghỉ ngơi, đổ xăng, vệ sinh cá nhân.
Trong suốt hành trình, nam thanh niên thường đăng status thông báo, phát trực tiếp hình ảnh của mình.
Tại các điểm dừng nghỉ ở quán nước, trạm xăng dọc đường.
Chỉ trong thời gian ngắn, trang cá nhân này có đến cả trăm nghìn lượt người theo dõi tương tác.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá hành vi của lái xe máy đã vi phạm nghiêm trọng quy định về pháp luật.
về trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Đe dọa tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông và bản thân tài xế.
Cần xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng chức năng kiểm tra.
Xác minh nội dung phản ánh, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với lái xe vi phạm.